Thưa quý vị, một vụ tai nạn giao thông liên hoàn vừa xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng nay 31 tháng 10.
Tại dốc rừng cấm huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn khiến nhiều người thương vong.
Cụ thể, tại đoạn km 70 800 quốc lộ 1A, xe chở khách 16 chỗ đã đâm vào đuôi semi remote hỏng máy dừng bên phải đường.
Sau đó va chạm với xe container đi chiều ngược lại.
Thời điểm này trên xe khách có 16 người, hậu quả làm 4 người tử vong tại chỗ, một người tử vong tại bệnh viện.
Chín người bị thương, ba xe ô tô hư hỏng nặng.
Hiện lãnh đạo tỉnh Lạng Sơn và huyện Hữu Lũng đang chỉ đạo các lực lượng chức năng cứu hộ cứu nạn, khám nghiệm hiện trường.
Và bảo đảm trật tự an toàn giao thông khu vực xảy ra vụ việc.
Thông tin chi tiết về vụ tai nạn sẽ được chúng tôi cập nhật cho các bản tin tiếp theo.
Mời quý vị cùng chú ý theo dõi.
Thưa quý vị, vào chiều qua nhận được tin báo có nhiều công nhân của đơn vị thi công cầu Sơn Lộc bị nước lũ cô lập.
Lực lượng chức năng của tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức công tác cứu hộ.
Do lũ thượng nguồn đổ về nhanh, nước dâng cao chảy xiết.
Khu vực các nạn nhân bị mắc kẹt nằm tại vị trí giữa sông Già và sông Vách Nam nên việc cứu hộ cứu nạn gặp nhiều khó khăn.
Đến 19 h ngày 30 tháng 10, 9 công nhân đã được đưa về nơi tránh trú an toàn.
Mưa lớn trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã khiến nhiều địa phương bị ngập lụt.
Đặc biệt tại huyện Hương Khê, mưa lũ đã làm một người chết, một người mất tích.
Chính quyền địa phương đang khẩn trương triển khai các phương án để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân cũng như giảm thiểu tối đa thiệt hại.
Thuê xe ô tô rồi mang đi cầm cố lấy tiền tiêu xài, Phạm Công Hùng chú huyện Nam Sách vừa bị công an tỉnh Hải Dương ra quyết định khởi tố về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ngày 13 tháng 4, Hùng đến nhà anh Nguyễn Văn Đê ở xã Thanh Hải, huyện Thanh Hà thuê một xe ô tô.
Tuy nhiên đến ngày hôm sau, Hùng điều khiển xe đến huyện Nam Sách rồi cầm cố lấy 190 triệu đồng.
Biết sự việc, anh Đê đã làm đơn trình báo cơ quan công an, được biết giá trị tài sản bị chiếm đoạt khoảng 610 triệu đồng.
Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với các lực lượng vừa bắt quả tang một điểm đánh bạc với hình thức đá gà ăn tiền, bắt quả tang 9 người.
Tại hiện trường, lực lượng đã tạm giữ 3 con gà, một cân đồng hồ, hai cặp cửa sắt, 8 điện thoại di động và tổng số tiền trên 23 triệu đồng.
Hiện hành vi của từng người đang được đội cảnh sát hình sự công an thị xã Bình Minh làm rõ để xử lý.
Cựu chấp hành viên Cục Thi hành án dân sự Tp Hcm đã nhận hối lộ 350 triệu đồng của một Việt kiều Mỹ để ra quyết định giải tỏa tạm hoãn xuất cảnh.
Vào ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao hoàn tất cáo trạng truy tố Kim Thanh Hạnh về tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng, Hạnh được phân công tổ chức thi hành án vụ việc Nguyễn Thị Bích Ngân phải trả ông Nguyễn Quốc Vương số tiền gần 2,6 tỷ đồng.
Và tiền lãi phát sinh do chậm thi hành án.
Do chưa thi hành án nên ông Vương đã đề nghị Cục Thi hành án dân sự tp Hcm ra quyết định tạm hoãn xuất cảnh đối với bà Ngân.
Sau đó bà Ngân đến gặp Hạnh và nhờ Hạnh giúp đỡ làm nhanh thủ tục giải tỏa tạm hoãn xuất cảnh để trở về Mỹ sinh con.
Hai bên thỏa thuận số tiền 350 triệu đồng.
Sau khi vợ chồng bà Ngân nộp đủ các khoản tiền phải thi hành án, lãnh đạo Cục Thi hành án dân sự Tp Hcm đã ký quyết định giải tỏa tạm hoãn xuất cảnh đối với bà Ngân.
Tuy nhiên, Hạnh không đưa ra quyết định này mà giữ lại với mục đích ép bà Ngân đưa 350 triệu đồng.
Sau khi hẹn nhau tại một địa điểm ở quận Phú Nhuận, Hạnh đã bị cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao bắt quả tang.
Công an tp Tây Ninh cho biết đang tạm giữ hình sự các đối tượng cùng trú tại huyện Dương Minh Châu về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận Huỳnh Thanh Son và Nguyễn Trung Hậu cùng với hai đối tượng khác trộm cây mai vàng.
Cả nhóm đã dùng kiềm cộng lực cắt cổng rào đi vào bên trong nhà một người dân tại ngã tư Đại Đồng lấy gốc mai vàng bán với số tiền 14 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Tây Ninh đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc và truy bắt các đối tượng còn lại.
Thuê xe ô tô rồi mang đi cầm cố lấy tiền tiêu xài, Phạm Công Hùng chú Hải Dương vừa bị công an tỉnh Hải Dương ra quyết định khởi tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 13 tháng 4, Phạm Công Hùng đến nhà anh Nguyễn Văn Đê ở xã Thanh Hải, huyện Thanh Hà thuê một xe ô tô hiệu Mitsubishi trong thời gian là 7 ngày.
Đối tượng chạy xe sang địa bàn huyện Nam Sách rồi cầm.
Xe lấy số tiền 190 triệu đồng. Đến hạn trả xe, Hùng xin gia hạn thời gian thuê xe.
Biết xe ô tô đã bị Hùng mang đi cầm cố, nạn nhân đã làm đơn trình báo cơ quan công an.
Giá trị tài sản chiếm đoạt khoảng trên 600 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Lào Cai, Công an huyện Mường Khương vừa bắt giữ thành công đối tượng có hành vi vận chuyển, tàng trữ hơn 42 kg pháo hoa nổ.
Trước đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khu vực thuộc thôn Xín Trải, xã Thanh Bình, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Công an huyện Mường Khương đã phát hiện xe ô tô có biểu hiện nghi vấn nên đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Quá trình kiểm tra, lái xe khai tên là Sành Khấy Trường, trú tại thôn Nậm Rút, xã Thanh Bình, huyện Mường Khương.
Lực lượng chức năng phát hiện cốp xe có 4 bao tải, bên trong có chứa 24 hộp pháo hoa nổ có trọng lượng 39 kg.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, bước đầu.
Sành Khái Trường khai nhận đã mua số pháo kể trên rồi để trong cốp xe ô tô, mục đích để đốt vào dịp Tết.
Mở rộng điều tra, cùng ngày, lực lượng chức năng đã khám xét nhà ở của Trường, thu giữ thêm hai hộp pháo hoa nổ có trọng lượng 3,4 kg.
Nhằm hạn chế tối đa xảy ra cháy nổ và thiệt hại do cháy nổ gây ra, bảo đảm an toàn tài sản, sức khỏe và tính mạng của người dân.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã xây dựng mô hình điểm người chỉ huy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ giỏi.
Tại các cơ sở trong khu cụm công nghiệp trọng điểm.
Mục tiêu là phát huy vai trò của lực lượng cơ sở và người chỉ huy chữa cháy.
Chữa cháy hiệu quả trong thời gian điểm vàng là 5 phút.
Sử dụng bình cứu hỏa phun dập tắt đám cháy.
Cứu người bị nạn trong môi trường khói khí độc và nhanh chóng di chuyển tài sản ra khu vực an toàn.
Triển khai lăng vòi, họng nước chữa cháy vách tường để kịp thời xử lý đám cháy.
Ngay từ khi mới phát sinh.
Đây là những tình huống, nhiệm vụ thường xuyên của lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở khi cháy nổ xảy ra.
Và để nâng cao kỹ năng, năng lực ứng phó cho lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên ngành.
Những tình huống như thế này đã được đặt ra với yêu cầu phải tận dụng triệt để thời điểm vàng 5 phút.
Với 1 phút 50 giây, chúng tôi đã hoàn thành được tất cả các cái hạng mục thi do ban giám khảo đề ra.
Bao gồm là cứu chữa người bị nạn.
Cứu chữa người từ trong thùng khói, di chuyển người bị nạn.
Chữa cháy đám cháy xăng dầu, giải lăng vòi và cứu chữa tài sản.
Qua cái chương trình, chúng tôi rèn luyện được kỹ năng để chỉ huy phòng cháy chữa cháy.
Để đảm bảo làm sao mà chúng tôi có thể thực hiện tốt trong 5 phút vàng trong nguyên tắc phòng cháy chữa cháy.
Chúng tôi tự tin là lúc có đám cháy xảy ra trong công ty.
Chúng tôi có thể xử lý nhanh gọn và trong vòng 5 phút.
Địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Hiện có 16 khu công nghiệp tập trung.
Trong đó có 13 khu công nghiệp đã đi vào hoạt động với khoảng 1.400 doanh nghiệp.
Mô hình người chỉ huy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ giỏi.
Được xây dựng đầu tiên tại các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao.
Cơ sở trọng điểm về phòng cháy chữa cháy.
Tiến tới nhân rộng thành lập tại 100% các cơ sở trong các khu công nghiệp.
Các cơ sở thuộc diện quản lý.
Không chỉ là nâng cao ý thức trách nhiệm của người đứng đầu.
Mà kỹ năng, năng lực của lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở cũng được phát huy.
Mục tiêu, tất cả các vụ cháy nổ, sự cố được xử lý kịp thời, hiệu quả ngay từ ban đầu.
Chúng tôi thấy mô hình này rất thiết thực.
Bởi xây dựng và lấy các cơ sở, doanh nghiệp là chủ thể.
Chúng tôi thấy rõ trách nhiệm của mình trong việc đảm bảo an toàn cháy nổ.
Phải an toàn để sản xuất.
Đã có rất nhiều giải pháp cụ thể.
Vì sự an toàn của các doanh nghiệp khi đầu tư vào Việt Nam.
Với phương châm là 4 tại chỗ.
Thì chúng tôi xác định là người chỉ huy chữa cháy.
Cũng là một cái vai trò rất quan trọng.
Quyết định ảnh hưởng đến vấn đề chữa cháy.
Ngay từ ban đầu tại cơ sở.
Với phương châm chữa cháy hiệu quả.
Từ khi đám cháy mới phát sinh, phát triển.
Để làm hạn chế đám cháy có thể lan rộng và gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Bắc Ninh cũng là địa phương đầu tiên xây dựng thành công mô hình.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và hiện mô hình này đã được lan tỏa, phát triển rộng khắp trên toàn quốc.
Việc tiếp tục xây dựng các mô hình mới trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại các khu cụm công nghiệp trọng điểm.
Cho thấy nỗ lực của lực lượng công an.
Đưa công tác phòng cháy chữa cháy đi vào thực chất.
Đặt an toàn tính mạng của nhân dân lên trên hết, trước hết.
Thưa quý vị, với khẩu hiệu xây dựng công nghiệp điện ảnh Việt Nam.
Giàu bản sắc dân tộc, hiện đại và nhân văn.
Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 23 sẽ được diễn ra từ ngày 21 đến ngày 25 tháng 11.
Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Và đây là thông tin đưa ra tại buổi họp báo sáng ngày 30 tháng 10 tại Hà Nội.
Do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tổ chức.
Đây là lần đầu tiên thành phố Đà Lạt đăng cai tổ chức liên hoan phim.
Trùng với dịp thành phố ngàn hoa chào mừng kỷ niệm 130 năm thành lập.
Từ 31 phim truyện điện ảnh, 82 phim tài liệu, 23 phim khoa học.
Phim hoạt hình đăng ký tham dự liên hoan phim.
Ban tổ chức lập hội đồng để tuyển chọn 91 phim vào chương trình phim dự thi.
Và 56 phim vào chương trình phim toàn cảnh.
Trong khuôn khổ liên hoan phim sẽ diễn ra tuần phim chào mừng.
Tại Hà Nội, Đà Nẵng, Tp hcm vào tháng 11.
Ngoài ra còn có chương trình phim Việt Nam có bối cảnh tại Đà Lạt.
Qua các thời kỳ, các triển lãm, hội thảo và giao lưu giữa nghệ sĩ với khán giả.
Là sinh viên trường Đại học Đà Lạt.
Liên hoan phim Việt Nam là sự kiện văn hóa nghệ thuật quốc gia.
Tôn vinh các tác phẩm điện ảnh và nghệ sĩ trong hoạt động sáng tác điện ảnh.
Đây cũng là hoạt động thiết thực, thực hiện kết luận của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tại Hội nghị Văn hóa Toàn quốc năm 2021, góp phần triển khai thực hiện.
Nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Đồng thời kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống ngành văn hóa.
Năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ký sắc lệnh thành lập Điện ảnh Cách mạng Việt Nam.